Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã bắt đầu chuyến công du mới tới Trung Đông với trọng tâm là cuộc xung đột tại dải Gaza.
Cùng các vấn đề liên quan, trong đó có việc thúc đẩy lệnh ngừng bắn giữa Israel và lực lượng Hamas.
Cũng như tương lai của giải Gaza sau khi xung đột kết thúc.
Hôm qua, Ngoại trưởng Blinken đã đến Jeddah, Ả Rập Xê Út và có cuộc gặp với người đồng cấp Hoàng tử Faisal bin Farhan.
Tại cuộc hội đàm, cả hai ngoại trưởng đều nhấn mạnh tầm quan trọng của lệnh ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza.
Và sự cần thiết phải thực hiện mọi nỗ lực nhằm bảo vệ dân thường, tăng cường cung cấp viện trợ nhân đạo khẩn cấp tới vùng lãnh thổ Palestine.
Ngoại trưởng Mỹ nêu bật vai trò của việc tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đối tác khu vực và quốc tế.
Để giải quyết xung đột ở Gaza và chuẩn bị cho giai đoạn hậu xung đột.
Ông cũng nhắc lại cam kết của Washington cho việc đạt được hòa bình bền vững.
Thông qua việc thành lập một nhà nước Palestine độc lập với những đảm bảo an ninh cho Israel.
Ả Rập Xê Út là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du lần thứ 6 tới Trung Đông của Ngoại trưởng Mỹ Blinken.
Kể từ khi xung đột ở Gaza bùng phát.
Trong hôm nay 21 tháng 3, ông sẽ tới Ai Cập và dự kiến sẽ gặp Tổng thống nước chủ nhà Abdel Fattah el-Sisi.
Sau đó đến Israel vào ngày 22 tháng 3.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng vừa tổ chức thảo luận về tình hình xung đột và cuộc khủng hoảng lương thực tại Sudan.
Cuộc họp diễn ra vài ngày sau khi văn phòng phụ trách các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA.
Đã công bố sách trắng về tình trạng mất an ninh lương thực tại Sudan.
Trong bối cảnh cuộc xung đột đẫm máu tại quốc gia châu Phi này đã bước sang tháng thứ 11.
Phát biểu tại cuộc họp, quan chức cấp cao của OCHA Edem Gossonu đã lên tiếng cảnh báo về tình trạng tuyệt vọng.
Mà nhiều người dân đang phải đối mặt ở Sudan.
Còn theo Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc FAO, chiến sự đã làm đứt gãy sản xuất nông nghiệp.
Phá hoại hệ thống cơ sở hạ tầng trọng yếu, đẩy giá lương thực tăng cao và làm gián đoạn hoạt động thương mại tại Sudan.
Quan chức Liên Hợp Quốc cảnh báo xung đột đang lan rộng ra các bang ở miền Đông Nam.
Nơi được coi là vựa lúa mì và đóng góp tới 46% sản lượng lúa mì của Sudan.
Xung đột giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF đã khiến 18 triệu người.
Tức là hơn 1/3 dân số Sudan phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực.
Trong ngày hôm nay và ngày mai.

Đỉnh của Liên minh châu Âu EU sẽ diễn ra tại Bruxelles của Bỉ.
Hội nghị sẽ thảo luận về các vấn đề cấp bách hiện nay, trong đó có xây dựng chiến lược phòng thủ chung cho châu Âu.
Cải cách hệ thống nông nghiệp, các điểm nóng xung đột như là Ukraine hay là Gaza cũng sẽ nằm trong chương trình nghị sự.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh rằng là nhiệm vụ quan trọng nhất hiện nay.
Là tăng tốc việc mua sắm và chuyển giao đạn dược cho Ukraine.
Ông cũng cho biết đây là thời điểm cần phải thay đổi mô hình an ninh và quốc phòng của châu Âu.
Với việc tăng cường đầu tư vào lĩnh vực này để đối phó với các mối đe dọa an ninh lớn nhất kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Về tình hình Trung Đông, thì ông Michel đã kêu gọi giải quyết vấn đề tại Gaza.
Nhấn mạnh sự cần thiết của việc ngưng bắn để bảo vệ dân thường, cho phép các con tin trở về an toàn.
Và đảm bảo khả năng cung cấp hỗ trợ nhân đạo khi cần thiết, đồng thời tăng cường nỗ lực ngăn chặn leo thang.
Tại khu vực, đặc biệt là ở Liban và Biển Đỏ.
Cuộc khủng hoảng nông nghiệp châu Âu cũng sẽ được thảo luận để tìm kiếm giải pháp cho các mối quan ngại của nông dân.
Từ sáng ngày 20 tháng 3, nông dân Ba Lan đã bắt đầu một cuộc biểu tình mới với quy mô lớn trên toàn quốc.
Nhằm phản đối chính sách khí hậu của Liên minh châu Âu và việc nhập khẩu lương thực, nông sản giá rẻ từ Ukraine.
Khoảng 70.000 người biểu tình đã dùng máy kéo và ô tô phong tỏa 580 tuyến đường trên khắp cả nước.
Bao gồm cả thủ đô Warsaw và cửa khẩu với quốc gia láng giềng Litva.
Các cuộc biểu tình khiến cho giao thông trở nên hỗn loạn, tình trạng ùn tắc xảy ra khắp nơi.
Trong khi một số trường học đã phải đóng cửa.
Cuộc biểu tình lần này do Hội đồng Quốc gia của Công đoàn Nông dân Độc lập Ba Lan tổ chức.
Nhằm phản đối thỏa thuận xanh cho châu Âu áp đặt với ngành nông nghiệp nhằm làm chậm quá trình biến đổi khí hậu.
Phản đối nhập khẩu nông sản giá rẻ tại Ukraine, tình trạng hạn chế chăn nuôi ở Ba Lan và tình hình khó khăn trong nông nghiệp.
Đồng thời yêu cầu bồi thường và hỗ trợ cho nông dân.
Những người biểu tình cũng kêu gọi áp đặt lại thuế hải quan đối với nông sản nhập khẩu từ Ukraine.
Ủy ban bầu cử quốc gia Indonesia đã công bố kết quả kiểm phiếu chính thức cuối cùng của cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào tháng trước.
Theo đó, Bộ trưởng Quốc phòng Prabowo Subianto được xác nhận đã giành chiến thắng.
Cụ thể, theo kết quả kiểm phiếu tại 38.
Tỉnh trong nước, ông Prabowo Subianto và người đồng hành, ứng cử viên phó tổng thống Gibran Rakabuming Raka.
Giành được 58,58% phiếu ủng hộ.
Cựu thống đốc Jakarta Anies Baswedan và ứng cử viên Muhaimin Iskandar về thứ hai với 24,94% số phiếu.
Trong khi tỷ lệ ủng hộ dành cho cặp ứng cử viên Ganjar Pranowo.
Cựu thống đốc tỉnh Trung Java và người đồng hành Mahfud MD là 16,46%.
Xét theo khu vực bầu cử nước ngoài.
Thứ hạng của ba cặp ứng cử viên không thay đổi.
Trong đó cặp của ông Prabowo Subianto bỏ xa cặp đối thủ tiếp theo tới hơn 300.000 phiếu bầu.
Theo luật bầu cử Indonesia, trong trường hợp có tranh chấp liên quan đến việc xác định kết quả bỏ phiếu.
Các cặp ứng cử viên có thể gửi đơn phản đối tới tòa án hiến pháp trong vòng tối đa 3 ngày sau khi có kết quả chính thức.
Tổng thống và Phó Tổng thống đắc cử của Indonesia dự kiến sẽ nhậm chức ngày 20 tháng 10.
Cơ quan quản lý của Pháp vừa thông báo phạt Google 250 triệu euro.
Tức là khoảng 272 triệu đô la Mỹ, do vi phạm các cam kết chi trả công bằng với các công ty truyền thông của nước này.
Google bị cáo buộc sử dụng lại nội dung của các công ty trên mạng trực tuyến.
Cũng như sử dụng tư liệu để đào tạo công cụ trí tuệ nhân tạo AI mà không thông báo.
Trước đó vào năm 2022, Google đã cam kết đàm phán chi trả công bằng với các hãng tin tức của Pháp.
Theo đó, công ty công nghệ của Mỹ phải cung cấp cho các hãng một đề nghị chi trả minh bạch trong vòng 3 tháng.
Sau khi nhận được khiếu nại về bản quyền.
Về phần mình, Google cho rằng khoản phạt trên không phù hợp và không tính đến một cách thỏa đáng.
Những nỗ lực mà công ty đã thực hiện để hồi đáp và giải quyết những quan ngại được nêu ra trước đó.
Đây là án phạt lớn thứ hai cho Google tại châu Âu kể từ đầu năm nay.
Vào hôm 16 tháng 3 vừa qua, Nga cũng đã phạt Google 7,2 tỷ rúp, khoảng 98 triệu đô la Mỹ.
Vì liên quan đến vi phạm trong việc không gỡ bỏ các nội dung vi phạm pháp luật mà chính phủ Nga yêu cầu.
Lạm phát tại Anh trong tháng 2 năm 2024.
Đã giảm xuống còn 3,4.
Đây là mức lạm phát thấp nhất được ghi nhận trong vòng hơn 2 năm.
Đồng thời cũng thấp hơn so với con số dự báo của các nhà kinh tế trước đó.
Tin tức mới được đưa ra trong bối cảnh đang củng cố thêm kỳ vọng của thị trường.
Về khả năng Ngân hàng Trung ương Anh BOE sẽ tiến hành cắt giảm lãi suất vào mùa hè năm nay.
Theo số liệu được Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS công bố ngày 20 tháng 3.
Giá tiêu dùng đã tăng ở mức 3,4 hàng năm trong tháng 2 năm 2024.
Giảm từ mức 4% trong tháng 1 năm.
2024. Lạm phát cơ bản chưa bao gồm lương thực và năng lượng.
Đã giảm xuống còn 4,5% trong tháng 2 năm 2024, từ mức 5,1% trong tháng 1 năm 2024.
Sau khi các số liệu kinh tế tích cực được công bố.
Các nhà giao dịch trên thị trường hoán đổi càng củng cố suy đoán cho rằng.
BOE có thể bắt đầu cắt giảm lãi suất điều hành từ tháng 6 tới.
Hiện đang được duy trì ở mức 5,25%, cũng theo số liệu mới của ONS.
Lạm phát giá dịch vụ trong tháng 2 đã giảm xuống.
Còn 6,1% so với mức 6,5% trong tháng 1 và phù hợp với kỳ vọng của BOE.
Những tin tích cực này ngay sau khi được công bố đã khiến đồng bảng Anh giảm 0,2%.
So với đồng đô la Mỹ với mức quy đổi là một bảng đổi 1,2694 đô la Mỹ.
Chi phí sinh hoạt ngày càng leo thang gây thiệt hại nặng nề về tài chính.
Đối với các hộ gia đình ở Anh và ngay cả sau khi lạm phát đang chậm lại.
Trong thời gian gần đây thì mức giá cao vẫn gây áp lực lên mức sống của người dân.
Khí tượng Thế giới WMO năm 2023 đã tăng kỷ lục về khí nhà kính.
Nhiệt độ đất và nước cũng như tình trạng tan chảy của sông băng và băng biển.
Cơ quan có trụ sở tại Geneva, Thụy Sĩ này cho biết có khả năng cao năm 2000.
Sẽ lại là một năm nóng kỷ lục nữa, đồng thời cảnh báo rằng những nỗ lực của thế giới.
Nhằm đảo ngược xu hướng tăng nhiệt là chưa thỏa đáng.
WMO bày tỏ quan ngại trong báo cáo tình hình khí hậu toàn cầu.
Rằng một mục tiêu quan trọng về khí hậu đang ngày càng gặp nguy hiểm.
Hạn chế sự nóng lên của hành tinh ở mức không quá 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Theo cơ quan biến đổi khí hậu Copernicus của Liên minh châu Âu.
khoảng thời gian mười hai tháng từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn
Đã vượt quá giới hạn 1,5 độ C, trung bình cao hơn 1,56 độ C.
Trong năm dương lịch 2023, mức này chỉ dưới 1,5 độ C.
Nhưng khởi đầu phá kỷ lục trong năm nay đã đẩy mức trung bình 12 tháng vượt quá mức đó.
Trái đất đang đưa ra lời kêu cứu.
Báo cáo tình hình khí hậu toàn.
Cầu mới nhất cho thấy một hành tinh đang trên bờ vực.
Ô nhiễm nhiên liệu hóa thạch đang khiến khí hậu trở nên hỗn loạn.
Chúng tôi không thể nói chắc chắn rằng năm 2024 sẽ là năm ấm nhất.
Nhưng tôi cho rằng có khả năng cao năm 2024 sẽ lại phá kỷ lục của năm 2023.
Chúng ta hãy chờ xem.
Tháng 1 năm 2024 là tháng 1 ấm nhất được ghi nhận.
Vì vậy, các kỷ lục vẫn đang bị phá vỡ.
vào năm hai nghìn hai mươi ba
Hơn 90% nước biển đã trải qua tình trạng sóng nhiệt ít nhất một lần.
Nhiệt độ đại dương ở mức ấm nhất trong 65 năm, gây hại cho hệ sinh thái biển.
theo kết quả theo dõi từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Các sông băng đã thất thoát lượng băng nhiều kỷ lục.
Băng biển ở Nam Cực rút xuống mức thấp nhất từ trước đến nay.
Thấp hơn kỷ lục trước đó tới 1 triệu km vuông.